Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố 8 bị can là lãnh đạo, nhân viên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát và Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D, xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can bị khởi tố gồm Mai Huỳnh Lệ Thu, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát, Lại Phú Hợp, Giám đốc Trung tâm 4706D thuộc Công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát cùng 6 nhân viên trung tâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, các đối tượng này đã nhận tiền của lái xe, chủ xe đăng kiểm để thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật đăng kiểm phương tiện xe cơ giới, bỏ qua các lỗi kỹ thuật và phương tiện được cấp chứng nhận đăng kiểm.
Đề cương về văn hóa Việt Nam được Tổng Bí thư Trường Chinh soạn thảo và thông qua tại Hội nghị Ban Thường vụ Trung ương Đảng ở Võng La, Đông Anh, Phúc Yên, nay là Hà Nội.
Sau 80 năm, những tư tưởng của đề cương vẫn còn nguyên giá trị, góp phần định hướng cho sự nghiệp xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước trong quá trình hội nhập quốc tế.
Năm hoạt động chính kỷ niệm 80 năm ra đời Đề cương về văn hóa Việt Nam sẽ do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các cơ quan có liên quan tổ chức, gồm hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề 80 năm Đề cương về văn hóa Việt Nam, khởi nguồn và động lực phát triển, lễ kỷ niệm và chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Đề cương văn hóa Việt Nam, những dấu ấn lịch sử.

Tuy nhiên thực tế hiện nay, chương trình về giáo dục giới tính trong các trường học vẫn còn rất mỏng.
Chỉ với những tiết dạy lồng ghép, các giáo viên phải rất nỗ lực để có thể truyền đạt đến học sinh những kiến thức khá nhạy cảm về giới tính một cách dễ chịu nhất.
Trong những cái giờ giảng dạy ngoài giờ lên lớp của các con, thường thường sẽ là những buổi ngoại khóa. Chúng tôi thường thường dành những cái tiết đấy để giảng dạy cho các con về giới tính, để giúp các con có cái nhìn sâu sắc hơn về cái vấn đề giới tính cũng như là trong vấn đề tình cảm của các con. Rất muốn là các bác phụ huynh cũng đồng hành tích cực hơn nữa để không chỉ nhà trường là một chỗ dựa về tinh thần mà bản thân gia đình.
Nhiều chuyên gia cho rằng giáo dục giới tính ở chương trình mới có đề cập sâu hơn nhưng nội dung mỏng và không đáp ứng được nhu cầu học sinh.
Phải chăng Bộ Giáo dục Đào tạo cũng cần xem xét về việc có đưa môn giáo dục giới tính vào chương trình học hay không?

Đáng tiếc xảy ra, nhiều chuyên gia giáo dục cho rằng thay vì lảng tránh, gia đình cũng cần đồng hành cùng nhà trường, định hướng, trang bị đầy đủ kiến thức về sức khỏe sinh sản cho trẻ.
Kính thưa quý vị, các vướng mắc liên quan đến thủ tục hành chính, cơ chế chính sách cũng như là vấn đề về vệ sinh môi trường, hạ tầng giao thông, phát triển du lịch là những nội dung chủ yếu mà lãnh đạo các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài quan tâm và phản ánh tại cuộc tọa đàm với lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào sáng nay, ngày 22 tháng 2.
Theo đại diện các hiệp hội, Thành phố Hồ Chí Minh đang có nhiều cơ hội để trở thành điểm đến hàng đầu khu vực và du lịch là ngành then chốt đóng góp vào sự phục hồi phát triển kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy vậy, để du lịch lấy được đà tăng trưởng, một trong những chính sách quan trọng là thị thực.
Ngoài ra, thành phố cần có giải pháp đầu tư vào cơ sở hạ tầng giao thông để thúc đẩy tăng trưởng bền vững.
Bên cạnh đó, thành phố cũng cần nâng cao cải thiện môi trường đầu tư, trong đó chú trọng ứng dụng chuyển đổi số trong hoạt động quản lý công.
Điều này giúp tạo môi trường pháp lý công bằng minh bạch, quá trình phê duyệt nhanh chóng, tin cậy và nhất quán.
Các doanh nghiệp mong muốn thành phố cải thiện chất lượng môi trường, nhất là chất lượng không khí và kiểm soát vấn đề tiếng ồn.
Cùng với đó cần đầu tư mở thêm nhiều phân làng dành cho người đi bộ và phương tiện giao thông công cộng.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm ghi nhận sự đóng góp lớn của cộng đồng doanh nghiệp cho mục tiêu mà thành phố đã đạt được trong năm 2000.
Tuy nhiên, thành phố mong muốn lắng nghe đóng góp của doanh nghiệp nhiều hơn nữa.
Thành phố sẵn sàng lắng nghe và giải quyết ngay những gút mắt của doanh nghiệp.
Trường hợp ý kiến cần có sự tham gia giải quyết liên ngành thì sẽ giải quyết và phúc đáp trong một tháng.
Theo thông tin từ lực lượng quản lý thị trường, toàn bộ hàng hóa ở hai cơ sở này đang được bán phân phối trên các nền tảng thương mại điện tử, không có cửa hàng cố định, không thực hiện thủ tục đăng ký kinh doanh hợp pháp.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, các đối tượng thuộc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D đã nhận tiền của các lái xe, chủ xe đăng kiểm để thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật đăng kiểm phương tiện xe cơ giới, bỏ qua lỗi kỹ thuật và phương tiện được cấp chứng nhận đăng kiểm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam đối với ba bị can Lê Ngọc Hùng, Đạo Thị Phượng, Trần Thị Tố Uyên về hành vi nhận hối lộ.
Quá trình điều tra xác định, trong khi thực hiện nhiệm vụ, Trần Thị Tố Uyên, đội trưởng đội tuyên truyền, hỗ trợ người nộp thuế trước bạ và thu khác thuộc Chi cục Thuế khu vực thành phố Hưng Yên, huyện Kim Động đã yêu.
Cầu nhận tiền trái quy định của một cá nhân để được cấp nhanh thông báo nộp tiền thuế sử dụng đất, các loại thông báo nộp thuế khác và xác định số tiền thuế phải nộp thấp hơn khi chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
quá trình điều tra xác định trong khi thực hiện nhiệm vụ trần thị tố uyên đội trưởng đội tuyên truyền hỗ trợ người nộp thuế khu vực thành phố hưng yên huyện kim động đã yêu cầu nhận tiền trái quy định của một cá nhân để được cấp nhanh thông báo nộp tiền thuế sử dụng đất các loại thông báo nộp thuế khác và xác định số tiền thuế khác
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long xử phạt 67 triệu đồng.
Ngày 3 tháng 1, trong lúc làm nhiệm vụ trên tuyến sông Cổ Chiên, đoạn thuộc thủy phận ấp Định Thới A, xã An Phước, huyện Mang Thít, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Hoàng Khởi điều khiển ghe gỗ có trang bị hệ thống bơm hút để hút cát từ lòng sông mà không có giấy phép khai thác khoáng sản.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Sau khi xem xét tính chất và mức độ vi phạm, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Hoàng Khởi số tiền 67 triệu đồng, đồng thời tịch thu số cát sông đã khai thác trái phép và tịch thu phương tiện thủy nội địa.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, tuyên phạt 5 bị cáo tổng cộng 10 năm tù.
Trong đó thì mỗi bị cáo nhận cùng mức án là 2 năm tù giam.
Theo cáo trạng, mặc dù biết rõ không được cơ quan có thẩm quyền cấp phép khai thác vàng, nhưng từ tháng 7 năm 2021 đến ngày 20 tháng 1 năm 2022, Thiềm Văn Trì, Đỗ Đặng Thành Hoàng, Đặng Đức Thịnh, Nguyễn Trọng Nghĩa, Nguyễn Chí Tài, Kiều Đức Vũ đã thực hiện hành vi khai thác.
Do chủ quan rằng tấn sơ sài trong quá trình đào giếng nên đã gây ra sập giếng khiến cho thiểu.
Thiềm Văn Trì tử vong vào ngày 20 tháng 1 năm 2022 tại một dãy trồng keo ở xã Ân Nghĩa, huyện Hoài Ân.
Trong vụ án này, Trì là người khởi xướng và chuẩn bị dụng cụ, phương tiện, tổ chức hướng dẫn các đối tượng khác thực hiện hành vi đào đãi vàng trái pháp luật.
Trên các vùng biển, hoạt động buôn lậu, vận chuyển hàng cấm như ma túy, vật liệu nổ, thuốc lá điếu, vận chuyển trái phép các loại hàng hóa như là xăng dầu, than, khoáng sản, hàng điện tử, điện lạnh, thực phẩm, hàng đông lạnh vẫn tái diễn.
Năm 2022, xu hướng mua bán giao dịch qua các sàn thương mại điện tử, các trang mạng xã hội ngày một tăng cao. Đã có 139.758 vụ việc vi phạm bị phát hiện, bắt giữ và xử lý, thu nộp ngân sách nhà nước 12.829 tỷ đồng.
Khởi tố hình sự 642 vụ và 720 đối tượng. Vâng thưa quý vị, thời gian vừa qua thì tình trạng buôn lậu xăng dầu trên biển vẫn diễn biến phức tạp. Nhiều tàu cá đã cải hoán thành tàu chở xăng dầu và hoạt động buôn lậu trên biển để thu lợi nhuận. Và điều này đang gây ra rất nhiều khó khăn cũng như là thách thức đối với lực lượng chức năng. Đây là tàu vỏ sắt chở dầu mang
Bị lực lượng cảnh sát biển vùng 1 phát hiện bắt giữ.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tàu đang vận chuyển khoảng 25.000 lít dầu đeo.